Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Tấn Hóa.
Trú tại huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang để điều tra về hành vi giết người.
Tối 13 tháng 9, sau khi ăn nhậu, Cao Hoài Thắng đã rủ Nguyễn Tấn Hóa và Châu Hoài Bắc cùng chơi bài ăn thua bằng tiền.
Trong lúc đang chơi thì xảy ra mâu thuẫn, Hóa lấy dao giấu sẵn trong người đâm hai nhát vào bụng Thắng.
Khi Bắc vào can ngăn thì bị Hóa đâm vào chân bị thương, Thắng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại cơ quan điều tra, Hóa khai đã nhiều lần mâu thuẫn từ trước với Thắng. Trước lúc xảy ra vụ án, Hóa đến nhà một người quen trộm dao giấu trong người.